Tác động của dịch COVID-19 cộng hưởng với đà suy giảm từ năm 2019 đã ảnh hưởng toàn diện đến tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội của các quốc gia trên thế giới.
Với Việt Nam, tác động của dịch là rất nghiêm trọng. Vậy ở thời điểm này, chúng ta cần phải làm gì để vực dậy nền kinh tế?
Hiện chính phủ đã hỗ trợ người dân và doanh nghiệp thông qua ba gói tài chính và thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công năm hai nghìn.
Tuy nhiên, đây được xem là chính sách trong ngắn hạn, sử dụng trong thời điểm hiện tại.
Còn về lâu dài thì Việt Nam vẫn phải có những giải pháp phù hợp và linh hoạt, tận dụng thời cơ cho những lĩnh vực đang hoạt động tốt trong mùa dịch.
Đồng thời vẫn phải bảo đảm sự phát triển lâu dài của những lĩnh vực trọng yếu của nền kinh tế.
Đây là hình ảnh thủ đô Hà Nội trong 15 ngày cách ly.
Từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 4 năm 2020, hàng loạt cửa hàng đóng cửa, những điểm du lịch, con phố từng nhộn nhịp trở nên vắng lặng.
Ở những cơ sở sản xuất kinh doanh, người lao động nghỉ việc hoặc giảm công suất xuống mức rất sâu.
Ở khu vực nông thôn, nơi được xem là đại bản doanh sản xuất lương thực, thực phẩm, người dân cũng lác đác ra đồng.
Hiện nền kinh tế đang suy yếu cả cầu và cả cung.
Các lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp, du lịch, tiêu dùng đều chứng kiến sự sụt giảm mạnh.
Trong bối cảnh đó, gần 30% số doanh nghiệp chỉ duy trì được hoạt động trong vòng không quá 3 tháng.
Số doanh nghiệp chỉ trụ được không quá 6 tháng do thiếu cả thị trường đầu vào và đầu ra.
Dịch COVID-19 đã đẩy 35.000 doanh nghiệp vào tình trạng ngừng hoạt động, phá sản hoặc rời khỏi thị trường.
Để vực dậy nền kinh tế, mới đây, chính phủ cũng đã đưa ra gói hỗ trợ tài khóa 180.000 tỷ đồng.
Cho việc gia hạn nộp thuế và tiền thuế đất cho đối tượng chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Dự kiến có khoảng 98% doanh nghiệp đang hoạt động, khoảng 740.000 doanh nghiệp thuộc diện được giãn thuế và tiền thuê đất.
Gói thứ hai là gói hỗ trợ tín dụng 300.000 tỷ đồng cho đối tượng được vay là các lĩnh vực ít bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Và cần vốn để tăng trưởng mạnh sau khi dịch kết thúc.
Sản xuất và nông nghiệp, thủy sản, các dịch vụ y tế, lĩnh vực điện. Các doanh nghiệp bị ảnh hưởng nặng bởi COVID-19.
Được giải ngân nếu đảm bảo khả năng trả được nợ.
Gói thứ ba là gói an sinh xã hội lên tới 62.000 tỷ đồng, hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng trực tiếp bởi dịch COVID-19.
Đây là gói tiền tươi từ ngân sách nhà nước để hỗ trợ người dân trong đại dịch với phương châm không để ai bị bỏ lại phía sau.
Tôi nghĩ là chính phủ cần phải có cái.
Chỉ đạo cũng như cái hướng dẫn cụ thể để bản thân các tổ chức tài chính, các tổ chức tín dụng.
Cần phải có cái hướng dẫn đối với các doanh nghiệp để các doanh nghiệp tiếp cận được nguồn vốn tốt nhất.
Và để hồi phục được lại cái công việc.
Nếu chúng ta không làm tốt được cái kinh tế như vậy thì bản thân tôi nghĩ rằng.
Ngoài cái việc các doanh nghiệp đóng cửa thì cái bài toán về thất nghiệp, tỷ lệ thất nghiệp sẽ gia tăng.
Thì đó là bài toán rất là đau đầu cho chính phủ.
Chính phủ cần phải sử dụng cái cơ chế của quỹ bảo lãnh tín dụng.
Đó là một cái quỹ mà ngay cả các nước lớn trên thế giới, chẳng hạn như Mỹ chẳng hạn, họ cũng sử dụng.
Mỹ thì họ kêu bằng Small Business Administration, được gọi tắt là SBA, là cái cơ quan tài trợ tiểu thương.
Thì ở Việt Nam mình cũng có quỹ bảo lãnh tín dụng.
Thì cái quỹ bảo lãnh tín dụng đó đến các ngân hàng, bảo lãnh cho các ngân hàng để các ngân hàng cho vay các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mà nếu không có cái quỹ bảo lãnh đó thì các ngân hàng không cho vay các doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa, tại vì tình hình sức khỏe của họ yếu kém hoặc là họ không có tài sản bảo đảm.
Điểm khó khăn nhất là những các cái hộ kinh doanh, là những cái đơn vị mà nó không có cái hồ sơ sổ sách nằm ở trong các cái hệ thống theo dõi chính thống.
Cái việc này chúng ta muốn hỗ trợ thì chúng ta cần phải dựa vào hoặc là các cái chương trình mà được chính quyền phê duyệt.
Hoặc là phải dựa vào cái xác nhận của chính quyền địa phương để chúng ta đảm bảo rằng cái hỗ trợ của chúng ta đúng đối tượng.
Ngoài các gói hỗ trợ nêu trên.
Chính phủ còn có gói hỗ trợ giá điện khoảng 12 tỷ, gói hỗ trợ giá viễn thông khoảng 15 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, chính phủ lưu ý cú đấm thép là số vốn đầu tư công gần 700.000 tỷ đồng, tương đương 30 tỷ đô la Mỹ cần giải ngân hết trong năm nay.
Chúng ta phải đầu tư vào hạ tầng để kích thích công ăn việc làm.
Chúng ta cần phải đẩy mạnh vào một số cái lĩnh vực để tạo ra cái nhu cầu của thị trường.
Khẩu trang đã quá dư trong lãnh thổ Việt Nam. Tại sao Việt Nam không tính đến bài toán đẩy mạnh cung cấp và xuất khẩu mặt hàng này tới các quốc gia đang bị ảnh hưởng dịch?
Ở một góc nhìn khác, các chuyên gia kinh tế cũng cho rằng không phải tất cả các lĩnh vực đều khó khăn do dịch COVID-19.
Mà hiện tại một số ngành sản xuất các phương tiện, thiết bị y tế hoặc các chất phục vụ cho phòng chống dịch, công nghệ thông tin, viễn thông.
Những ngành phục vụ về thương mại điện tử và thậm chí một ngành rất truyền thống như nông nghiệp đang tạo ra được một chỗ dựa vững chắc cho nền kinh tế.
Đây chính là điểm sáng để.
Việt Nam cần phải thúc đẩy, vực dậy, làm trụ đỡ cho nền kinh tế trong giai đoạn hiện nay.